Hải Dương là địa phương đầu tiên trên cả nước được Quốc hội thông qua nghị quyết sáp nhập cấp xã.
Thành lập cấp phường và thành phố Chí Linh.
Sau khi sáp nhập, người dân trên địa bàn thành phố ổn định đời sống khá nhanh chóng.
Bộ máy cán bộ quản lý được lựa chọn từ chính lá phiếu bầu của người dân trên tinh thần dân chủ và cầu thị.
Quyết định thành lập phường và thành phố Chí Linh từ ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Nhưng trước đó công tác chuẩn bị đã được tiến hành khẩn trương, trách nhiệm.
Tại các xã phường, tổ dân phố, thôn, khu dân cư, nơi tiến hành sáp nhập đơn vị hành chính.
Đều thành lập tổ lấy ý kiến tập trung.
Xã cũng giao cho tri bộ đoàn thể ở các thôn đến các gia đình vận động.
Lắng nghe tâm tư của người dân về việc lựa chọn cán bộ. Có thể nói là cái tổ lấy ý kiến cử tri làm rất trách nhiệm và động viên tuyên truyền luôn. Thì có thể nói là cái việc lấy ý kiến cử tri chúng tôi kết quả rất cao, đều 90% trở lên. Có những
Các cấp ủy Đảng, chính quyền tại Hải Dương đã chuẩn bị đề án sắp xếp cán bộ trên cơ sở rà soát toàn bộ đội ngũ công chức thuộc thị xã Chí Linh.
Đánh giá lại các tiêu chí lựa chọn cán bộ, đơn vị nào thiếu, thừa nhân sự.
Chẳng hạn đồng chí nào đến tuổi nghỉ hưu sẽ động viên tinh giản theo Nghị định 108.
Nếu cán bộ vẫn đang đủ tuổi lao động thì xem xét năng lực chuyên môn, bằng cấp, kinh nghiệm để luân chuyển phù hợp.
Xem xét tăng cường cán bộ đối với đơn vị có địa bàn rộng, dân đông. Bản thân thì nói chung thì nó cũng có sự hụt hẫng về cái công việc đang là chức danh lãnh đạo làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, thì bây giờ theo đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước thì về làm công chức tư pháp hộ tịch của phường Văn Đức thì cũng là một cán bộ chuyên môn, thì cũng luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình và những Đảng và Nhà nước giao. Tuy rằng nó khi ban đầu cũng còn có bỡ ngỡ do cán bộ Kênh Giang trước đây.
Nhỏ. Thế do vậy là về với Đức là 7 cán bộ Tây Giang về với Đức thì đã bắt nhịp được đối với công việc của phường Vân Đức hiện nay. Nhờ làm tốt công tác tư tưởng nên đội ngũ cán bộ trong diện luân chuyển đều đồng thuận với phương án sắp xếp vị trí việc làm.
Bộ máy hành chính nhanh chóng đi vào guồng quay mới, các cán bộ hai xã về chung một đơn vị đã sẵn sàng tiếp nhận công việc.
Cái bố trí cán bộ của thành phố và cái tự vận động cũng tự sắp xếp của phường.
Rất là phù hợp, rất hài hòa vì có không gây cái mâu thuẫn mà cũng không gây bức xúc, không gây cái điểm nóng và cũng không gây cái xáo trộn gì lớn trong địa phương cũng như là trong chi bộ Đảng. Các cấp ủy chính quyền địa phương thực hiện tốt phương châm lắng nghe cử tri lựa chọn số lượng cán bộ đủ tiêu chí, đủ tầm đảm nhiệm vị trí mới.
Điều đó có ý nghĩa then chốt thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thành phố Chí Linh hiện là đô thị lớn thứ hai của tỉnh Hải Dương, nằm trong vùng tam giác kinh tế Hà Nội, Hải Phòng.